Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày hôm nay, áp cao lạnh lục địa ở phía Bắc đang được tăng cường nén và đẩy rãnh áp thấp có trục ở khoảng 25 đến 27 độ Vĩ Bắc xuống phía Nam.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên từ ngày mai 30 tháng 4 đến mùng 1 tháng 5, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rông diện rộng, cảnh báo lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Dự báo ngày mai 30 tháng 4, Bắc Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rải rác có rông, nắng nóng diện rộng chấm dứt với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 31 đến 33 độ C.
Khu vực Bắc Trung Bộ ngày vẫn duy trì nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ C.
Vùng núi có nơi 38 ba mươi chín độ C, chiều tối và đêm có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai do lốc xét.
Mưa đá cấp 1.
Ngày một tháng 5, trời nhiều mây và có mưa vài nơi.
Riêng các tỉnh Bắc Trung Bộ có mưa rông rải rác nên nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 29 đến 32 độ C.